Phi Nhung đã qua đời, để lại nhiều tiếc nuối cho người thân và bạn bè.
Nhưng ít ai biết, trước khi trút hơi thở cuối, nữ ca sĩ đã âm tính với Covid-19.
Phi Nhung đã ra đi vĩnh viễn sau thời gian dài điều trị COVID-19.
Thông tin này khiến ai nấy đều vô cùng đau buồn.
Đáng chú ý, trước đó từng có không ít thông tin cho rằng bệnh tình Phi Nhung đã có những chuyển biến tích cực.
Chính vì vậy, ai nấy đều mong sẽ có phép màu đến với cô, nhưng kết quả lại không được như mong muốn.
Một người bạn thân thiết của Phi Nhung cho biết, trước khi qua đời, tức ngày hôm qua.
Phi Nhung đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Ấy vậy mà không ngờ mọi thứ lại chuyển biến nhanh như vậy.
Hiện tại, bạn bè và người thân đều đồng loạt chia sẻ những hình ảnh đẹp.
Của Phi Nhung lúc sinh thời, như một lời tiễn biệt cuối cùng dành cho nữ ca sĩ tài hoa bạc mệnh.
Nhiều người thắc mắc về việc tại sao Phi Nhung đã âm tính nhưng vẫn tử vong.
Sự việc này được giải thích như sau.
Sự nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 không phải nằm ở tải lượng virus cao hay thấp, âm tính hay dương tính.
Mà nằm ở chỗ virus này khi xâm nhập cơ thể sẽ kích thích hệ miễn dịch phản ứng mãnh liệt.
Tạo nên bão cytokine.
Làm viêm phổi cấp, viêm và suy đa tạng. Bão cytokine là nguyên nhân khiến bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Phi Nhung là một trong số các trường hợp như vậy.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.